Ngày 16 tháng 11, được sự ủy quyền của đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ đã đến tặng máy tính và áo ấm cho thầy và trò trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở huyện Tân Sơn.
Đồng chí Nguyễn Thúy Anh, chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã trao tặng cho nhà trường 10 bộ máy vi tính, hơn 280 chiếc áo khoác.
Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam tặng 50 suất học bổng, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho các em học sinh hoàn cảnh khó khăn, có thành tích học tập tốt.
Đây là những món quà ý nghĩa nhằm động viên các thầy cô giáo và các em học sinh nhân dịp Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở huyện Tân Sơn có hơn 270 em học sinh ở 8 khối lớp.
Chủ yếu là con em đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn trong và ngoài huyện.